Trong ngày 23 tháng 3, sau 2 ngày xét hỏi, phiên tòa xét xử Võ Thùy Linh, 33 tuổi.
Ngụ huyện Hóc Môn và đồng phạm bước vào phần tranh luận.
Trước khi tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm giữ quyền công tố.
Tại phiên tòa trình bày quan điểm về vụ án.
Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo Linh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng căn cứ vào hồ sơ vụ án, lời khai của các bị cáo khác.
Có đủ cơ sở xác định hành vi của nữ bị cáo đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Đồng thời đại diện Viện Kiểm sát xác định cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người đúng tội, không oan sai.
Hành vi của các bị cáo đặc biệt nguy hiểm, đã xâm phạm trực tiếp đến tính mạng của người khác.
Gây mất trật tự xã hội nên cần phải có bản án nghiêm khắc để răng đe phòng ngừa chung.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Võ Thùy Linh án tù chung thân.
Hồ Thanh Phương án tù chung thân, Lý Văn Tư mức án 20 năm tù về tội giết người.
Cùng tội danh giết người, 10 bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 2 năm đến 20 năm tù.
Bị cáo Phạm Nhật Nam, Lê Tuấn Vũ cùng bị đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù.
Và Lê Thị Tuyết bị đề nghị mức án từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng.